Ngày 2 tháng 6, lần đầu tiên một hội chợ chuyên biệt về nhà ở đô thị và bất động sản nghỉ dưỡng được tổ chức.
Với mục tiêu là kết nối các doanh nghiệp giới thiệu các sản phẩm bất động sản đến với người dân.
Các doanh nghiệp đầu tư xây dựng, phân phối dịch vụ kinh doanh bất động sản đã mang đến hội chợ triển lãm hàng trăm dự án.
Thuộc nhiều phân khúc, từ hạng sang đến bình dân, từ nhà ở tại các đô thị đến các khu nghỉ dưỡng ven biển.

Hội chợ triển lãm bất động sản Việt Nam 2017 tại Hà Nội diễn ra từ ngày 2 tháng 6 đến ngày 4 tháng 6 năm 2017.